Nên cuộc sống của phần đông đồng bào dân tộc thiểu số ở Quảng Ngãi vẫn còn nhiều khó khăn.
Sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền sở tại thông qua việc kết hợp, vận dụng linh hoạt.
Sáng tạo các chương trình, đề án của nhà nước dành cho đồng bào chính là nguồn lực quan trọng.
Giúp bà con nỗ lực vươn lên, từng bước vượt qua đói nghèo.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Tranh thủ những ngày nắng giáo, anh Lương Văn Dũng ở thôn Rapân, xã Sơn Long.
Dọn dẹp đồng ruộng chuẩn bị vụ mới.
Đây là năm thứ hai anh canh tác trên diện tích ruộng vốn là vùng hoang hóa.
Năm 2015, được sự hỗ trợ của địa phương, hơn 4.000 m hai đất hoang được săn ủi.
Nước tưới được đưa về ruộng.
Vụ mùa 2015, anh thu hoạch hơn 6 tạ lúa. Tiếp tục cải tạo mặt bằng ruộng bậc thang.
Và áp dụng kỹ thuật mới.
Anh hy vọng vụ tới năng suất lúa có thể lên 8 tạ, tăng 20% so với những năm trước.
Đất đồi núi nó cũng khó, giờ có cái giới hóa, giờ có máy đào nó ủ cho múc cho cái được ruộng lên, giờ sản xuất nó cũng dễ hơn hồi trước.
Chắc vụ mùa mùa tới mùa thứ ba đây thì nó phải đạt hơn mùa trước.
Mùa trước ví dụ 60, mùa sau chắc được 80%.
Huyện vùng cao Sơn Tây là nơi có nhiều đồng bào Ca Dong sinh sống.
tỷ lệ hộ nghèo chiếm sáu mươi năm
Hầu hết người dân sống rải rác vùng đồi núi, nhiều điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Không mấy thuận lợi cho việc cải thiện, nâng cao mức sống cho bà con.
Cấp ủy chính quyền huyện Sơn Tây xác định nếu không giải quyết tốt định canh định cư cho bà con.
Thì mục tiêu giảm nghèo sẽ không thực hiện được.
Kéo theo các chỉ tiêu kinh tế xã hội của địa phương cũng sẽ khó hoàn thành.
Do vậy, trong năm đầu thực hiện nghị quyết, huyện ủy Sơn Tây đã chỉ đạo các địa phương.
Ưu tiên nguồn lực để thực hiện việc định canh, định cư, khai hoang phục hóa đồng ruộng.
Hỗ trợ đồng bào thiểu số ở các vùng sâu, vùng xa có đất sản xuất.
Mục đích của Đảng ủy và Ủy ban là xây dựng cái hội đồng, là xây dựng cái nghị quyết, là nó phải đưa nghị quyết đi vào cuộc sống của người dân.
Nên là những nghị quyết này được bàn bạc rất là kỹ lưỡng trong đảng ủy, đảng bộ xã.
Để làm sao là một huyện, một xã miền núi như Sơn Long thì đưa cái chính sách định canh định cư là.
Một trong những chính sách cũng quan trọng để người dân ổn định cuộc sống là ăn phát triển đi lên.
Thì cái tỷ lệ hộ nghèo của xã Sơn Long tới trên 67%. Hàng năm cái tỷ lệ này được giảm xuống khoảng từ 3 đến 5% hàng năm.
Từ sau chỉ đạo đó, các cấp ủy chính quyền ở Sơn Tây đã ráo riết triển khai các chương trình định canh định cư.
Từ nguồn vốn 125 tỷ đồng cộng thêm các nguồn lực khác, toàn huyện đã hoàn thành 3 khu tái định cư.
Đưa gần 100 hộ dân vùng sạt lở vào nơi ở mới. Huyện cũng đã đầu tư hai công trình thủy lợi đập ra.
Pân và đê thoát lũ nước Vương đưa nước tưới về 165 ha lúa nước vùng khô hạn, khai hoang phục.
Hóa 60 ha đồng ruộng, đồng thời lồng ghép chương trình 30A, 135 chuyển giao các mô hình chuyên canh.
Hiệu quả, cấp giống cho đồng bào phát triển chăn nuôi, tăng thu nhập.
Đầu tư và hỗ trợ cho bà con chúng ta những giống vật nuôi như là trâu, bò, dê và các loại.
Mà coi như là bò lai sinh sản và heo cái sinh sản. Là đối với giống cây trồng thì hỗ trợ này coi như là.
Đối với lại cây mô hình các loại giống lúa tốt này, ngắn ngày, năng suất cao, tổ chức các cái buổi tập huấn là chuyển giao cái khoa học kỹ thuật trực tiếp tới bà con nhân dân để coi như là bà con nhân dân là nắm bắt, coi như là áp dụng trong cái sản xuất nông nghiệp. Lên đây thì mình ở thì cái chuyện nước non thì khổ sở, còn nước uống thì có đầy đủ. Đây thì chỗ ở nó cũng an toàn, nước có, điện có.
Thực tế, đời sống của các hộ dân di cư.
Vùng núi sạt lở bấp bênh, tỷ lệ nghèo đói cao, trong khi đó nguồn lực đầu tư định canh định cư.
Phụ thuộc vào ngân sách. Đây là thách thức lớn của huyện vùng cao Sơn Tây. Tuy vậy,
Huyện tiếp tục ưu tiên nguồn lực hỗ trợ định canh định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Quy hoạch, đầu tư hạ tầng, thay đổi phương thức sản xuất phù hợp với tập quán của đồng bào.
Hỗ trợ khoa học kỹ thuật trồng trọt, chăn nuôi để giúp bà con phát triển kinh tế, từng bước thoát nghèo.
Đối với Sơn Tây á, thì mặt bằng chung là gần 30% trong vấn đề về hộ nghèo và cận nghèo, thì cái chuyện tập trung trong.
Vấn đề về chính sách cho đồng bào, hộ đồng bào tái định canh định cư thì nó cũng nằm chung trong vấn đề.
Chính sách của toàn huyện trên địa bàn miền huyện Sơn Tây này thì triển khai rất nhiều chương trình, dự án.
Ví dụ như chương trình 135, chương trình giảm nghèo và các chương trình khác cũng tập trung.
Trong vấn đề phát triển kinh tế cho đồng bào dân tộc miền núi. Như vậy là bằng các chương trình hành.
Động thực tế phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương cùng với sự quan tâm sâu sát của các cấp.
Ủy, chính quyền các cấp, các chính sách hỗ trợ đồng bào vùng cao đã được vận dụng một cách sáng tạo và.
Hợp lý đã trở thành đòn bẩy giúp đồng bào dân tộc thiểu số khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Và từng bước vươn lên. Là một việc thành ra được hai, vừa giúp đồng bào thoát khỏi nghèo nàn lạc hậu.
Vừa tạo nền tảng quan trọng để huyện miền núi Sơn Tây có thể thực hiện được mục tiêu mỗi năm giảm.
Từ 4 đến 5% số hộ nghèo đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện nhiệm kỳ.